Năm nay, các bến xe Hà Nội khẳng định các chuyến xe được tăng cường nhưng giá vé không thay đổi so với ngày thường.
Cụ thể, bến xe Mỹ Đình có kế hoạch chuẩn bị cho lượng khách đi lại khoảng 4.000 lượt mỗi ngày với 380 lượt xe.
Bến xe Giáp Bát là 4.200 lượt khách một ngày với 400 lượt xe.
Bến xe Gia Lâm là 1.600 lượt khách một ngày với 220 lượt xe.